Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình hôm nay, thứ hai ngày 13 tháng 6.
Bên cạnh đó sẽ có rất nhiều những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý đang được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 online vào lúc 11 giờ 30 phút.
Còn mở đầu chương trình như thường lệ, mời quý vị cùng đến với phần tin tức trong điểm nóng an ninh trật tự.
Trên quốc lộ 18, đoạn qua xã Ngọc Xá, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Tối qua đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa xe phân khối lớn và hai xe máy.
Làm ít nhất 3 người chết, 2 người bị thương.
Ngay khi nhận được thông tin, Công an tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông.
Cùng công an huyện Quế Võ bảo vệ, khám nghiệm hiện trường tử thi, điều tra làm rõ vụ việc.
Trần Nam Giang ở huyện Cư Mờ Ga và Trần Văn Hiệp ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Là hai đối tượng tham gia vụ đánh nhau trước quán bar khiến một người tử vong.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk tạm giữ hình sự.
Nạn nhân trong vụ án là anh Hoàng Ngọc Trung, trú tại huyện Krông Anna.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động và tuyên phạt tử hình.
Đối với bị cáo Nguyễn Mỹ, trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng này đã nhiều lần vận chuyển ma túy cho một đối tượng không rõ lai lịch.
Và bị bắt quả tang khi đang vận chuyển hơn 3 kg ma túy đá.
Công an thành phố Rạch Giá phối hợp cùng phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Kiên Giang phát hiện 63 đối tượng thuê 8 phòng.
Sử dụng ma túy tại một khách sạn có địa chỉ ở đường 3/2 Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Lực lượng chức năng phát hiện tại tầng 4 và tầng 5 của khách sạn.
Có 63 đối tượng thuê 8 phòng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua test nhanh, công an phát hiện 47 đối tượng dương tính.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Trần Anh Tài, chú tại huyện Kim Thành về tội tổ chức đánh bạc.
Thông qua trang web bong 88 com từ tháng 12 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022.
Đường dây do Tài cầm đầu tổ chức cho nhiều người tham gia cá độ.
Với tổng số tiền giao dịch hơn 853 tỷ đồng.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Cũng khởi tố các bị can Phạm Huy Du tội tổ chức đánh bạc.
Các bị can Nguyễn.
Viết Khư, Bùi Duy Hải và Hoàng Văn Hoài về tội đánh bạc.
Thưa quý vị và các bạn.
từ năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Mức trần học phí với trường đại học công lập chưa tự chủ.
Sẽ tăng vọt so với năm học trước đó.
Trừ khối ngành nghệ thuật.
Cụ thể là mức học phí thấp nhất.
áp dụng cho năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
giao động từ một hai
điều tra công an tỉnh hải dương

Trong đó khối ngành y dược.
Tăng tới 71.
Từ 1,43 triệu đồng một tháng.
Lên 2,45 triệu đồng một tháng.
Nhiều trường y với mức học phí.
Hàng chục triệu đồng mỗi tháng.
Và các khối ngành còn lại.
Hầu hết đều tăng từ hơn 20.
Đến gần 30%.
Riêng khối ngành khoa học sự sống, khoa học tự nhiên.
Thì có mức tăng trên 15%.
Mức học phí lớn như vậy.
Thử làm một phép tính là.
Mỗi sinh viên y khoa ngoại tỉnh.
Lên thành phố học tập.
Tính sơ sơ là khoảng 7 triệu học phí.
Cộng với 5 triệu tiền ăn thuê trọ.
Ăn uống đi lại, chưa kể là các phụ phí khác.
trong bối cảnh dịch covid mười chín
Tác động không nhỏ đến đời sống xã hội.
Gây nhiều khó khăn cho cuộc sống của người dân.
Thì vấn đề này lại càng thêm nóng.
Và nhận được nhiều ý kiến của cư dân mạng.
Xin mời quý vị theo dõi ghi nhận của chúng tôi.
Từ năm học
2022, học phí của các cơ sở giáo dục đại học.
Sẽ được điều chỉnh tăng theo quy định.
Tại nghị định mới của Chính phủ.
Về thu chi học phí.
nghị định số tám mươi một
Theo đó, từ năm học 2022-2023.
Đến năm học 2025 2026.
Mức trần học phí.
Đối với cơ sở giáo dục đại học công lập.
Chưa tự chủ.
Được quy định theo từng khối ngành.
Với mức từ 1,2 đến 3,5 triệu đồng một tháng.
Trong bối cảnh hiện nay.
Đối với nhiều phụ huynh và học sinh.
Học phí tăng đồng nghĩa với việc tăng áp lực tài chính.
Chồng chéo thêm nhiều nỗi lo.
Đặc biệt, đối với các gia đình ở nông thôn.
Học phí cho con sẽ là.
Khoản chi tiêu quá sức.
Rất nhiều ý kiến được cư dân mạng chia sẻ.
Em mình hiện đang học.
Năm thứ 6 Đại học Y.
Trong khi bố mẹ chỉ làm nông nghiệp.
Thật sự với tình hình này.
Chỉ mong học xong.
Chứ chưa dám nghĩ tới đi học nội trú.
Trong khi học phí của sinh viên trường Y.
Cao hơn rất nhiều ngành học khác.
Với đà này.
Gia đình nghèo không có cơ hội cho con học đại học.
Dù con có giỏi.
Tôi là một công chức đã nghỉ hưu.
Có một con đang học năm thứ ba đại học.
nhìn vào cuộc sống của gia đình nghèo
Gia đình còn khá hơn so với nhiều gia đình.
Ở các vùng quê.
Nhưng tôi cũng đã thấy thực sự khó khăn.
Thì những gia đình thuộc diện nghèo.
Chắc bất an lắm.
Nhà em có hai chị em.
Một em gái sắp tới sẽ học cấp 3.
nên cũng cần đóng nhiều khoản.
Nếu em chọn trường có học phí cao.
Sẽ làm tăng áp lực tài chính.
Gây khó khăn cho gia đình.
Nhưng hiện nay, các trường đại học đều đồng loạt tăng học phí.
Đây là băn khoăn lớn nhất của em.
Bên cạnh những khó khăn.
Được cộng đồng mạng chia sẻ.
Đa số ý kiến đều cho rằng.
Việc tăng học phí ở thời điểm hiện tại là chưa phù hợp.
Nếu có tăng.
Thì cần có phương án và lộ trình.
Để giảm bớt khó khăn, áp lực cho người dân.
Học phí là loại giá dịch vụ.
thuộc danh mục nhà nước quản lý giá.
Vì thế, trong bối cảnh.
Cả xã hội vừa trải qua dịch COVID-19.
Thu nhập của người dân còn hạn chế.
Thì không nên tăng học phí.
Ở thời điểm này.
Cần tính toán hợp lý trước tác động tăng học phí.
Lên học sinh, sinh viên và phụ huynh.
Theo lộ trình thật phù hợp.
Dễ thở hơn với phụ huynh.
Học phí trường công sẽ kéo theo những vấn đề khác.
Ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của nhiều gia đình hiện nay.
Nhất là khi dịch bệnh vừa diễn ra.
Cho dù không phải là mùa dịch.
Thì việc tăng học phí cũng phải thận trọng.
Không thể đột ngột tăng một phát gấp vài lần như vậy.
Muốn nâng cao chất lượng giáo dục.
thì có nhiều nguồn thu khác để chia sẻ.
chứ không chỉ học phí.
Đâu phải tất cả đều đổ hết cho dân gánh.
Chọn thời điểm khi hậu quả của dịch COVID-19.
Còn ngổn ngang, học sinh sinh viên.
vừa mới quay lại trường là sai thời điểm.
Người dân đang cần được chia sẻ khó khăn.
Thay vì khiến cho gánh nặng tiền học phí tăng thêm.
Chia sẻ quan điểm về vấn đề này.
Cũng có nhiều ý kiến cho rằng.
Tăng học phí phải đi đôi với đầu tư cơ sở vật chất.
Đào tạo giáo viên.
Nâng cao chất lượng chương trình học.
Mở rộng các chương trình ngoại khóa.
Bên cạnh đó, nhà trường phải công khai.
Điều kiện đào tạo, chất lượng đào tạo.
Để phụ huynh và sinh viên cùng giám sát.
Nguồn thu học phí là một trong những điều kiện.
Để nâng cao hiệu quả hoạt động của giáo dục.
Tuy nhiên, việc học phí cao quá khả năng chi trả.
Của nhiều gia đình.
Lại là nguy cơ gạt đi cơ hội học tập.
Của những học sinh không đủ khả năng tài chính.
Vì vậy, đông đảo cư dân mạng mong muốn.
Bên cạnh những chính sách học phí.
Các cơ quan liên quan cần đề xuất.
Và triển khai các phương án tài chính khác bổ trợ.
Để giảm thấp nhất sự bất công.
Trong việc tiếp cận, thụ hưởng giáo dục.
Do học phí gây ra.
Nhất là đối với những học sinh sinh viên.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Xung quanh quy định tăng học phí.
Ý kiến quan điểm của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ và bình luận với chúng tôi.
Trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Đà Nẵng được mệnh danh là.
Thành phố của những cây cầu.
Trong đó cầu sông Hàn được biết đến là cây cầu.
Quay độc nhất vô nhị.
Cầu rồng phun lửa, phun nước.
Biểu tượng cho khát vọng bay cao, vươn xa của thành phố.
Và mới đây, Đà Nẵng tiếp tục vận hành.
Nâng hạ nhịp cầu Nguyễn Văn Trỗi.
Phục vụ du lịch.
Đằng sau vẻ đẹp lung linh.
Sự chuyển mình khéo léo của các cây cầu.
Thì đó là sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
Để đảm bảo an toàn vận hành.
An toàn giao thông, phục vụ du lịch.
Và hoạt động giao thương.
Khi đến với Đà Nẵng.
Thấy rất nhiều.
Cái cầu mỗi cái mỗi khác.
Rất là đẹp và rất là vui.
Ngày này em được nhìn thấy.
Cầu rồng phun lửa.
Thấy rất là thú vị.
Mình thấy là Đà Nẵng đã xây dựng.
Một cái thương hiệu thành phố của những cây cầu rất là tốt.
Về khách du lịch đến đây.
Mình đặc biệt là ấn tượng.
Và nó khá là yêu thích hình ảnh.
Những cây cầu này.
Và mình nghĩ ra là một điểm điểm.
Nhấn thú vị với mọi du khách.
Mình đến thành phố thì lần nào thì.
Cũng cho mình một cảm giác là thành phố khá là an toàn.
Sau 3 lần mình thấy thì thành phố đang ngày càng.
Nhộn nhịp hơn.
Ấn tượng của du khách khi đến Đà Nẵng.
Không chỉ ở vẻ đẹp của các cây cầu.
Mà còn bởi tình hình an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông được đảm bảo.
Cầu rồng phun lửa, phun nước.
Điểm đến hấp dẫn du khách.
Nhất là cao điểm du lịch như thế này.
Trước 21 giờ mỗi tối thứ bảy.
Chủ nhật hàng tuần.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động.
Được huy động ở hai điểm cầu.
Hướng dẫn phương tiện.
Tránh tình trạng ùn ứ và tạo điều kiện cho du khách.
Đi lại một cách an toàn.
Đây chính là mục tiêu hàng đầu của lực lượng công an.
Góp phần xây dựng điểm đến văn minh, an toàn.
Với cái cách làm như thế này.
Thì trong cái thời gian tới.
Khi bước vào các hoạt động.
Của cái mùa du lịch.
Đà Nẵng đang khởi động trở lại.
Thì chúng tôi sẽ kiểm soát tốt được.
Tình hình trật tự an toàn giao thông.
Nhằm hạn chế tối đa.
Các cái vụ tai nạn.
Giao thông thương tâm xảy ra.
Với tinh thần đó thì.
Cán bộ chiến sĩ từ phòng giao thông đến quận huyện.
Đã có cái hạ quyết tâm.
Thể hiện cái trách nhiệm chính trị rất là cao.
Đối với người dân thành phố.
Đối với du khách khi đến thành phố.
Là chúng tôi.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Để người ta được.
Đi lại tự do an toàn.
Hạn chế vấn đề tai nạn xảy ra.
Không chỉ có cầu rồng phun lửa phun nước.
Cầu quay sông Hàn độc đáo.
Đà Nẵng còn.
Đưa vào vận hành nâng nhịp cầu Nguyễn Văn Trỗi.
Phục vụ du lịch.
Bắt đầu từ ngày 4 tháng 6.
Việc nâng hạ cầu diễn ra một lần trong ngày.
Vào thứ bảy, chủ nhật.
Và các ngày lễ Tết trong khung giờ 16 đến 18 giờ.
Trong quá trình thí điểm.
Công an các quận Hải Châu, Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn.
Bố trí chốt chặn tại hai đầu.
được xây dựng từ năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm
Đến nay, cầu Nguyễn Văn Trỗi.
Chỉ còn phục vụ cho hoạt động đi bộ.
Để đảm bảo an toàn giao thông.
Vào thời điểm vận hành.
Đội cảnh sát đường thủy, lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ trên sông.
Tiến hành tuần tra, phân luồng các phương tiện tàu thuyền.
Qua lại và túc trực xử lý cứu nạn cứu hộ.
Nếu có tình huống phát sinh.
Để đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông trên tuyến thủy nội địa.
Phối hợp với lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo công tác là điều hòa.
Phân luồng, phân tuyến.
Các phương tiện.
Qua khu vực ngăn hạ cầu, khu vực.
Để đảm bảo khối lượng.
Vì cái chiều cao.
Tổng thể của cầu.
Về lòng cầu, khoan cầu.
Để mà cho nó đảm bảo không tránh va chạm.
Để tránh va chạm các phương tiện vào.
Trong cái thành cầu.
Cái việc nâng hạ cầu.
Phát triển du lịch gắn với các cây cầu.
Điểm nhấn mới lạ trong trải nghiệm của du khách.
Khi đến với Đà Nẵng.
Xong công tác đảm bảo vận hành an toàn giao thông.
Luôn được đặt lên hàng đầu.
Nhất là khi Đà Nẵng đang bước vào mùa cao điểm du lịch.
Mỡ máu cao là tình trạng rối loạn.
Quá trình chuyển hóa lipid.
Nguyên nhân do chức năng của tạng phủ bị suy giảm.
Do chế độ ăn uống không khoa học, ít vận động.
Mỡ máu cao xảy ra sau quá trình âm thầm tích lũy.
Các phân tử mỡ sẽ bám vào thành mạch.
Cản trở lưu thông máu.
Các triệu chứng biểu hiện không rõ ràng.
Khiến người bị mỡ máu cao chủ quan.
Ảnh hưởng tới sức khỏe và chất lượng cuộc sống.
Công ty Dược phẩm Tâm Bình.
Top 5 công ty đông dược uy tín năm 2020.
đã cho ra đời thực phẩm bảo vệ sức khỏe mỡ máu Tâm Bình.
Với thành phần thảo dược như.
Giảng cổ lam, lá sen, nần vàng, trạch tả, atiso.
Được bổ sung thêm các tinh chất như.
Nano Curcumin, chiết xuất cam Bergamot.
Nguồn gốc Italy thuộc Địa Trung Hải.
Mỡ máu Tâm Bình hỗ trợ giảm mỡ máu.
Giảm cholesterol và triglycerid.
Hỗ trợ giảm mỡ gan và giảm nguy cơ gan nhiễm mỡ.
Hỗ trợ thanh nhiệt giải độc bảo vệ gan.
Mỡ máu Tâm Bình dùng cho người bị mỡ máu cao.
Xơ vữa mạch máu, huyết áp cao do xơ vữa động mạch.
Người bị gan nhiễm mỡ.
Mỡ máu Tâm Bình hỗ trợ giảm mỡ máu.
Và cholesterol, hỗ trợ giảm mỡ gan.
Thực phẩm này không phải là thuốc, không thay thế thuốc chữa bệnh.
Thưa quý vị và các bạn.
Theo quyết định số 08 2022 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
Người lao động thuê trọ nếu như đủ điều kiện.
Thì sẽ nhận được hỗ trợ từ.

1 triệu đồng một tháng, tối đa 3 tháng.
Thời gian triển khai chính sách từ ngày 1 tháng 4 năm 2024.
Thế nhưng sau 2 tháng thực hiện.
Mặc dù Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cũng đã cử nhiều đoàn kiểm tra, hướng dẫn, đốc thúc các địa phương.
Triển khai gói 6.600 tỷ đồng hỗ trợ tiền thuê nhà.
Thế nhưng mới có rất ít người lao động được nhận tiền.
Vậy nguyên nhân là do đâu?
Và cần phải tháo gỡ những khó khăn gì?
Để người lao động nhanh chóng nhận được tiền hỗ trợ?
Xin mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích.
Của Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Quang Thọ.
Nguyên Viện trưởng Viện Công nhân và Công đoàn.
Và trước hết thì xin mời quý vị cùng nhìn qua các số liệu.
Mà chúng tôi mới cập nhật.
Với tổng kinh phí là 6.600 tỷ đồng.
Dự kiến khoảng 3,4 triệu lao động sẽ được nhận hỗ trợ tiền thuê trọ.
Sau gần 2 tháng triển khai.
Một số địa phương mới phê duyệt hỗ trợ được gần 10.000 lao động.
Với số tiền hơn 33 tỷ đồng.
Trước thực tế này, trong công điện ngày 20 tháng 5.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Quyết liệt triển khai việc thực hiện chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà trọ.
Cho người lao động.
theo quyết định 08/2022 của Thủ tướng.
Đảm bảo hoàn thành trong tháng 8 tới.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Quang Thọ.
Đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay.
Thưa ông, có thể nói rằng gói hỗ trợ tiền thuê nhà trọ cho công nhân.
Là một gói hỗ trợ rất là nhân văn và kịp thời.
Vậy thì ông có thể chia sẻ cụ thể hơn.
Về ý nghĩa của gói hỗ trợ này.
Trong thời điểm hiện nay không ạ?
Lợi ích đầu tiên đấy mà tất cả công nhân.
Động có thể nhận được đó là hỗ trợ ngay cho họ.
Để họ trả tiền thuê nhà trọ.
Để họ có thể trụ lại được.
Gần cái khu công nghiệp đấy.
Hoặc ở ngay khu công nghiệp đấy.
Để họ có thể tiếp tục làm việc được.
Hoặc là họ có thể cùng với gia đình.
Vì nhiều người.
Lên có vợ con.
Còn nhỏ.
Và người nhà đi theo nữa.
Họ cần phải có chỗ ở.
Bởi vì nếu chỗ ở là chỗ an cư mà.
Nếu không an cư thì đừng nói gì đến việc làm.
Đừng nói lạc nghiệp.
Cho nên tôi nghĩ rằng là.
Chỗ ở, hỗ trợ tiền chỗ ở.
Là một cái hỗ trợ cực kỳ quan trọng.
Chỉ còn sau mỗi miếng ăn thôi.
Doanh nghiệp cũng được hưởng lợi.
Chứ không phải là doanh nghiệp chỉ bỏ tiền nữa đâu.
Để hỗ trợ công nhân lao động.
Để có chỗ ở, chỗ để làm gì?
Để họ sẵn sàng vào làm việc cho doanh nghiệp.
làm việc lâu dài hơn
Làm việc lâu dài hơn.
Làm việc an toàn hơn.
Và có thể yên tâm làm việc tốt hơn.
Thưa ông, theo quyết định số 08.
Của Thủ tướng Chính phủ về gói hỗ trợ này.
Thì là công nhân ở 24 tỉnh thành.
Sẽ được nhận cái hỗ trợ về tiền thuê nhà trọ.
Vậy thì cụ thể nhóm đối tượng này là gì?
Và họ cần phải đáp ứng.
Những cái điều kiện và yêu cầu ra sao ạ?
Điều đầu tiên.
Phải đáp ứng cái điều kiện.
Để được nhận cái tiền hỗ trợ.
Của chính phủ ấy, đó là.
Phải là công nhân của khu công nghiệp.
Phải là công nhân của doanh nghiệp.
Phải được xác nhận.
Đó là làm việc cho doanh nghiệp.
Và tôi nghĩ rằng là có lẽ công nhân.
Người ta chỉ còn có mỗi cái xác nhận.
Là được làm việc cho doanh nghiệp.
Đấy là cái mà có lẽ là giao kèo.
Để thống nhất được với nhau.
Vì cái anh công nhân.
Bởi vì người ta chả còn cái gì nữa.
Chỉ còn có mỗi xác nhận.
Là được làm việc tại doanh nghiệp.
Được làm việc tại khu công nghiệp này.
Và bên cạnh họ là một túi đồ rất là nhỏ.
Chúng ta theo dõi trên vô tuyến truyền hình thì biết.
Đó là tài sản của họ.
Và họ vào công nghiệp.
Cũng hai bàn tay trắng, ra khỏi công nghiệp cũng hai bàn tay trắng.
Thưa ông, rõ ràng có thể thấy rằng.
Gói hỗ trợ này rất là nhân văn.
Quan tâm tới người lao động.
Tuy nhiên qua 2 tháng triển khai.
Vẫn chưa có nhiều người lao động được nhận.
Cái gói hỗ trợ này.
Theo nguyên nhân chậm trễ là vì sao ạ?
Khi chúng tôi tìm hiểu đấy.
Có lẽ cái mà làm cho cái.
Những chậm trễ.
Tiền của chính phủ.
Đến được tay người lao động ấy.
Đó chỉ là một là thủ tục.
Nó hơi rườm rà.
Đặt ra cho những người lao động.
Được nhận tiền.
Hỗ trợ của chính phủ.
Và thứ hai nữa là.
Những cái cơ quan của chính phủ đấy.
Cái cơ quan công quyền đấy.
Để giải quyết những cái này cho người lao động.
Chúng ta thao tác nó cũng không được.
Suôn sẻ, không được nhanh nhạy lắm.
Và vì vậy cho nên.
Khi đồng tiền này.
Từ chính phủ chuyển vào tay công nhân.
Nó có một thời gian.
Và vì cái thời gian này kéo dài.
Cho nên nhiều người lao động cũng thấy khó khăn.
Trong những cái lý do mà ông vừa mới chia sẻ.
Thì có một cái lý do đó là nhiều doanh.
Họ còn e ngại.
Còn lo sợ việc công nhân.
Sẽ lợi dụng trục lợi chính sách.
Chính vì vậy mà họ cũng đề ra thêm nhiều.
Những cái yêu cầu về mặt giấy tờ.
Ngoài quy định của gói hỗ trợ đã quy định.
Theo ông thì chúng ta cần phải giải quyết như thế nào?
Để có thể tháo gỡ cho doanh nghiệp.
Cũng như là người lao động ạ.
Tôi nghĩ rằng là phía doanh nghiệp ấy.
Người ta cũng đòi hỏi công nhân.
Phải có những giấy tờ.
Để xác nhận họ là công nhân đã này.
Thứ hai, họ là người lao động tìm việc này.
Thứ ba là họ đang làm việc.
Tại khu công nghiệp này.
Thứ tư nữa, họ đang làm việc tại doanh nghiệp.
Mà cái doanh nghiệp ấy đang tiến hành chi trả.
Tiền hỗ trợ chính phủ cho họ.
Đấy là những cái điều kiện.
Mà bạn biết là điều kiện nó đòi hỏi người lao động ấy.
Nếu mà chúng ta xếp tất cả những việc ra.
Thì nó xếp thứ tự.
Tới 1, 2, 3, 4.
Nhưng mà người lao động của chúng ta có những cái thói quen đấy.
Là thôi cần cái gì tôi chưa đưa ra cái đấy.
Và họ không sắp xếp được.
Theo những cái quy định của phía doanh nghiệp.
Đặc biệt là.
Nói chung là.
Của những cái cơ quan hỗ trợ tiền đấy.
Đòi hỏi phía người lao động phải chấp hành.
Thì mới có thể đưa tiền ra được.
Và vì thế cho nên.
Nhiều người lao động nản chí.
Không theo đuổi đến cùng.
Ví dụ như họ đòi hỏi căn cước.
Thì phải đưa căn cước ra.
Họ đòi hỏi những giấy tờ xác nhận như thế này thế kia.
Thì anh người lao động ấy.
Phải quay trở lại địa phương để xin cái xác nhận.
Ví dụ ông thuộc Phú Thọ.
Hay ông thuộc Hưng Yên chẳng hạn.
Thì phải xác nhận như thế nữa.
Với những cái thủ tục khá là rườm rà.
Và theo như ông nói là còn nhiêu khê.
Thì khiến cho người lao động còn chưa mặn mà.
Và bên cạnh đó thì khi mà họ làm các cái thủ tục giấy tờ.
Về phía những cái người cho thuê trọ.
Thì có thể là họ cũng chưa đáp ứng được.
Các cái yêu cầu về giấy phép kinh doanh.
Cho thuê nhà trọ.
Hay là chủ nhà trọ không có mặt ở địa phương.
Vậy thì người lao động cần phải làm gì?
Trong những cái tình huống này ạ?
Không phải chỉ người lao động đâu.
Mà có khi cả hai bên.
Bên phía người lao động và bên phía chủ nhà trọ.
Bên phía chủ doanh nghiệp.
Với những cái người.
Đi làm thuê.
Thì phải thống nhất với nhau.
Tìm ra cái cách nào nhẹ nhàng nhất.
Để cho người lao động được nhận tiền.
Và chủ doanh nghiệp và chính phủ.
Có thể trang trải được khoản tiền đấy cho người lao động.
Đấy là ý nghĩa của chúng ta đặt được.
Vâng thưa ông, trước việc chậm trễ đó.
Thì Thủ tướng Chính phủ cũng mới có công điện.
Và yêu cầu phải hoàn thành cái gói hỗ trợ này.
Trong tháng 8 tới.
Vậy theo ông, để đẩy nhanh cái tiến độ giải ngân.
Thì chúng ta cần phải thực hiện những điều gì?
Và vai trò của địa phương.
Cũng như là các sở lao động thương binh và xã hội.
Là gì ạ?
Tôi nghĩ là cái việc giục của chính phủ là đúng.
Bởi vì đưa ra rồi mà chúng ta không thực hiện đến nơi đến chốn.
Đây là trách nhiệm của chúng ta.
Chính là các cơ quan địa phương phải nhanh chóng xác.
Giúp cho người lao động xác nhận ngay.
Khi họ làm việc.
Khi họ ở đâu đấy.
Để cho người ta có điều kiện được nhận.
Cái tiền hỗ trợ của chính phủ.
Đấy là một cái mặt thứ hai nữa.
Là phía các doanh nghiệp.
Có lẽ cần phải tìm những cách nào.
Để có thể vừa đáp ứng được.
Của cái cơ quan.
nhận tiền hỗ trợ

Tiền của chính phủ.
Nhưng đồng thời lại vừa giữ được cái tiền này.
Bảo đảm đúng đối tượng.
Đúng mục đích.
Và không để thất thoát.
Đấy là cái quan trọng nhất.
Thực tế thì hiện nay qua triển khai.
Thì cũng rất là nhiều những tỉnh thành.
Cũng đã có những người lao động nhận được tiền hỗ trợ.
Rõ ràng là có nhiều đơn vị cũng đã làm rất tốt.
Vậy thì qua việc triển khai của các đơn vị.
Thì chúng ta có thể rút ra được.
Cái bài học kinh nghiệm ở đây là gì ạ?
Tôi nghĩ rằng là cái quan trọng nhất.
Là lấy cái đơn vị đã làm được.
Và làm tốt.
Coi như thành một hình mẫu điển hình.
Để cho công nhân lao động đấy nói lên được.
Cái sự thật.
Rằng chính phủ đã quan tâm đến mình rất nhiều.
Rất nhân văn.
Rất kịp thời.
Và chúng ta cần phải những điều kiện như này.
Và như vậy chính họ là người nói ra được.
Cần phải đáp ứng những yêu cầu gì?
Đó là người thật việc thật.
Họ nói ra được những tiếng nói.
Của công nhân lao động.
Của doanh nghiệp, của khu công nghiệp.
Và những cái gì cần đáp ứng.
Những cái gì mà phía doanh nghiệp.
Những cái gì.
Những cái khu công nghiệp đòi hỏi.
Những cái gì cơ quan cấp tiền đòi hỏi.
Và phía người lao động.
Cần phải đáp ứng yêu cầu gì?
Mà cái quan trọng nhất ấy.
Là chúng ta nhân nó lên.
Tại sao ở chỗ anh làm tốt?
Anh làm những cái gì mà họ lại.
Hiểu rất rõ, rất kỹ được như thế.
Thì nhân nó lên.
Và chính họ nói ra được.
Những cái kinh nghiệm họ làm.
Và tôi nghĩ đấy chính là cái mà.
Chúng ta cần.
Vâng, xin được cảm ơn ông.
Với những phân tích vừa.